Vào lúc gần 13 giờ ngày 8 tháng 1, tại km 898+200, cách đỉnh đèo Hải Vân 6 km về phía bắc.
Thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho xe khách mang biển kiểm soát 51B 22930 cùng 23 hành khách trên xe gặp nạn.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia do đồng chí Nguyễn Văn Thể.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia dẫn đầu.
Đã có mặt ở bệnh viện Đà Nẵng để thăm hỏi các nạn nhân và chỉ đạo công tác khắc phục vụ tai nạn.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các nạn nhân nhanh chóng được đưa vào bệnh viện đa khoa Liên Chiểu.
Và Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để cấp cứu. Ngay sau khi các nạn nhân được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Đặng Việt Dũng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phan Ngọc Thọ đã đến tận giường thăm hỏi và hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Theo đó, người bị thương được hỗ trợ 2 triệu đồng, nạn nhân tử vong được hỗ trợ 5 triệu đồng.
Chiều tối cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cùng các thành viên trong đoàn.
Đã đến Đà Nẵng thăm hỏi các nạn nhân và chỉ đạo công tác khắc phục vụ tai nạn.
Cũng trong thời gian này, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã thành lập đoàn công tác ra Đà Nẵng.
Để phối hợp với địa phương giải quyết hậu quả vụ việc.